Nhận lời mời của Chính phủ Phần Lan, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Và đoàn đại biểu chính phủ Việt Nam thăm Cộng hòa Phần Lan từ ngày 25 đến ngày 28 tháng 9.
Ngày 27 tháng 9, đồng chí Trương Hòa Bình đã tiến hành hội đàm với quyền Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng Tài chính và gặp Phó Chủ tịch thứ nhất Quốc hội Phần Lan.
Tại cuộc gặp quyền Phó Thủ tướng Phần Lan Mika Lintilä, đồng chí Trương Hòa Bình khẳng định.
Chuyến thăm Phần Lan lần này là sự tiếp nối, tạo đà thúc đẩy hợp tác quan trọng giữa hai nước.
Phó Thủ tướng Thường trực đề nghị chính phủ Phần Lan quan tâm, khuyến khích các doanh nghiệp Phần Lan.
Đầu tư vào Việt Nam trong các lĩnh vực có thế mạnh như môi trường, năng lượng tái tạo.
Xử lý rác thải, đổi mới sáng tạo. Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đề nghị Phần Lan.
Ủng hộ sự phát triển quan hệ toàn diện Việt Nam EU, phía Phần Lan nhất trí và khẳng định mong muốn.
Các hiệp định thương mại tự do và hiệp định bảo hộ đầu tư Việt Nam EU được phê chuẩn.
Và đi vào thực thi sớm nhất có thể được. Cùng ngày, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Đã gặp Phó Chủ tịch thứ nhất Quốc hội Phần Lan Tuula Haatainen.
Hai bên nhất trí cần tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai quốc hội.
Trong đó có việc thành lập nhóm nghị sĩ hữu nghị giữa hai nước.
Quốc hội Phần Lan rất ủng hộ và quan tâm thúc đẩy hợp tác giữa hai nước.
Trong đó kinh tế, giáo dục, môi trường, hợp tác ứng phó với biến đổi khí hậu.
Là những lĩnh vực mà chính phủ, quốc hội và nhân dân Phần Lan rất quan tâm.
Và mong muốn thắt chặt hơn nữa việc hợp tác cũng như trao đổi kinh nghiệm giữa hai bên.
Tối cùng ngày, tại thủ đô Helsinki, Phần Lan, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Và đoàn cấp cao chính phủ Việt Nam đã đến thăm, nói chuyện thân mật với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam.
Và cộng đồng người Việt Nam sinh sống, học tập, làm việc tại đây.